tội phạm tín dụng đen cướp giật tài sản trộm cắp tài sản

Đã liên tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, nắm chắc tình hình hoạt động của tội phạm, nhất là ở các vùng giáp ranh với tỉnh Bình Định, không để xảy ra trọng án, tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật được kéo giảm. Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự nâng cao bản lĩnh nghiệp vụ đấu tranh với tội phạm. Hiện nay trên địa bàn là bọn tội phạm là sử dụng công nghệ cao đã lan tỏa vào huyện chúng ta. Cho nên để đấu tranh với loại tội phạm này thì chúng tôi phải học tập kiến thức công nghệ, đồng thời phải quyết tâm thực hiện cái việc đấu tranh phòng chống loại tội phạm này có hiệu quả. Tội phạm tín dụng đen, cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản tuy có giảm nhưng lại có chiều hướng gia tăng ở khu vực giáp ranh. Lực lượng cảnh sát hình sự đã chủ động phối hợp với các lực lượng.
Làm tốt công tác điều tra cơ bản, kịp thời phát hiện các thủ đoạn mới của tội phạm.
Từ đó tập trung điều tra khám phá.
Tiếp tục cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tập trung vào các loại tội phạm về tín dụng đen.
Tội phạm về ma túy.
Nhằm để mà ổn định tình hình an ninh.
Trật tự trên địa bàn huyện.
Với những thành tích và chiến công xuất sắc trên.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đức Phổ.
Đã và đang khẳng định vai trò vị trí trên mặt trận đấu tranh chống tội phạm hình sự.
Được ví như quả đấm thép của lực lượng công an Quảng Ngãi.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Góp phần quan trọng đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra vào sáng nay.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua đường Lê Lợi, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Khiến hai người thương vong.
Theo một số nhân chứng tại hiện trường, khoảng 5 giờ 45 phút sáng ngày 11 tháng 3.
Chiếc xe container biển kiểm soát 74C 04230 lưu thông trên quốc lộ 1.
Theo hướng Bắc Nam.
Khi đi đến trước khu vực chợ Cửa Bắc tp Vinh.
Do tránh một người đàn ông đi xe máy chở đá lạnh qua ngã tư.
Nên tài xế container không kịp xử lý, kéo theo chiếc xe máy.
Cùng lúc này, chiếc xe container va quệt với xe máy của một phụ nữ khác.
Vụ tai nạn khiến người đàn ông tên Phượng, 57 tuổi.
Trú tại phường Hưng Bình, tp Vinh, tử vong tại chỗ.
Người phụ nữ phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe máy của ông Phượng bị kéo đi gần 100 mét.
Mắc kẹt trước đầu xe container.
Do vụ tai nạn xảy ra vào đầu giờ cao điểm buổi sáng.
Nên giao thông trên quốc lộ 1 bị ách tắc kéo dài.
Hiện công an tp Vinh đang khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019 đã chính thức bắt đầu.
Những ngày qua, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm bảo đảm an ninh trật tự cho du khách trong và ngoài nước.
Cũng như người dân địa phương đến với lễ hội được an toàn.
Với chủ đề Tinh Hoa Đại Ngàn, trong 2 ngày đầu.
Lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột đã thu hút hàng ngàn du khách đến tham quan.
Với một lượng người tăng lên đột biến như vậy.
Đã gây nên sự xáo trộn nhất định về trật tự an toàn giao thông.
Trước thực trạng đó, ngay trước thềm diễn ra lễ hội.
Công an các đơn vị tại tỉnh Đắk Lắk đã trực 100% quân số nhằm đảm bảo tối đa an ninh trật tự cho lễ hội. Lưu lượng người tham gia và cái phương tiện là tăng đột biến, thì trước cái tình hình đó thì cán bộ chiến sĩ.
nhằm đảm bảo tối đa an ninh trật tự cho lễ hội
Toàn và thông suốt, mặc dù trong cái điều kiện thời tiết rất là khắc nghiệt.
Chúng tôi cũng đã hết sức là nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong cái 2 ngày vừa rồi thì cái tình hình trật tự an toàn giao thông đảm bảo thông suốt.
Và chưa có xảy ra một cái vụ việc gì đáng tiếc xảy ra.
Nhiều du khách khi đến với lễ hội cà phê lần này.
Tỏ ra rất hài lòng về một lễ hội bình yên và an toàn.
Đây là lần đầu tiên mình có mặt ở Ban Mê Thuột.
Rất là may mắn được xem.
Cái lễ hội cà phê. An ninh trật tự thì rất là tốt.
Lực lượng công an thì mọi người, các đồng chí hoạt động là gần như là hết công suất.
Ở đâu cũng thấy tất cả các cái tuyến phố đều thấy bóng dáng.
Các đồng chí thực hiện nhiệm vụ và cảm giác rất là an toàn.
Khi đi bộ trên tất cả các tuyến đường của lễ hội.
Cô cũng là đang là người nông dân làm cà phê.
Và cô cũng rất cầu mong được cái lễ hội cà phê năm nào nó cũng diễn ra như thế này.
Dọc đường chỗ nào có công an.
Nói chung là mình cảm thấy là không có sợ hát gì, sợ sệt gì hết.
Rất an toàn.
Bọn cô tha hồ quay camera, tha hồ làm những cái việc gì mình muốn.
Tha hồ được ngắm cảnh đẹp.
Lễ hội cà phê sẽ diễn ra đến hết ngày 16 tháng 3.
Với nhiều hoạt động diễn ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, huyện Đắk Lắk và Buôn Đôn.
Trong những ngày tới, lượng du khách đến với lễ hội sẽ tăng cao.
Chính vì vậy, việc đảm bảo an ninh trật tự cho lễ hội.
Sẽ được công an tỉnh tiếp tục tăng cường.
Tất cả cho một lễ hội an toàn và yên bình.
Vào chiều tối qua, một đám cháy lớn rộng gần 200 m hai.
Ngay phía sau cây xăng Cường Đại Phát trên đường DT 745.
Đoạn qua ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Khiến nhiều nhân viên cây xăng hoảng loạn.
Rất may là đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy dập tắt kịp thời.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 30 phút cùng ngày.
Khi một người dân vào cây xăng Cường Đại Phát đổ xăng.
Thì phát hiện phía sau cây xăng có nhiều khói và lửa bốc lên nghi ngút.
Nên hoảng hốt chạy vào báo cho nhân viên của cây xăng.
Phát hiện ngọn lửa xuất phát từ bãi chứa rác lớn, ngày càng bùng phát mạnh.
Đám cháy lại chỉ cách nơi đỗ của ba xe bồn chứa xăng dầu của công ty Cường Đại Phát.
Một bức tường cao khoảng 3 mét nên nhiều nhân viên cây xăng và khách đổ xăng hoảng loạn bỏ chạy.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước.
Nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy cùng hơn 10 cán bộ chiến sĩ lập tức có mặt tại hiện trường.
Sau gần một giờ, đám cháy được khống chế hoàn toàn.
Công an tỉnh Bình Phước đã khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tỉnh An Giang hiện đang bước vào mùa khô.
Thời tiết khô hanh, nắng hạn kéo dài, nguy cơ xảy ra cháy rừng trên địa bàn một số huyện miền núi là rất cao.
Trước tình hình trên, lực lượng kiểm lâm tỉnh đã chủ động phối hợp cùng lực lượng công an.
Quân sự và chính quyền địa phương tích cực triển khai nhiều biện pháp nhằm hạn chế tối đa thiệt hại do cháy rừng gây ra.
An Giang hiện có trên 16 hectare đất rừng và đất lâm nghiệp.
Bao gồm rừng đồi núi và rừng tràm ở đồng bằng.
Trong đó, diện tích rừng có khả năng cháy ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm lên đến trên 7.000 hectare.
Tập trung nhiều tại các huyện Tri Tôn, Tịnh Biên, Thoại Sơn và thành phố Châu Đốc.
Trước tình hình đó, ngành kiểm lâm đã tăng cường nhiều biện pháp.
Trong công tác phòng chống cháy rừng. Tôi kiện toàn ban chỉ huy phòng cháy cháy rừng, nghĩa ban.

trong công tác phòng chống cháy rừng
Phối hợp với các hộ dân sinh sống làm vườn trong khu vực đất rừng sản xuất, rừng phòng hộ.
Và các khu vực lân cận thực hiện các biện pháp phòng ngừa cũng như việc ứng phó khi có cháy xảy ra.